Thưa quý vị, dẫu biết rằng tai nạn giao thông là không ai mong muốn.
Thế nhưng khi chẳng may gây ra tai nạn mà trốn khỏi hiện trường, bỏ mặc nạn nhân.
Thì lại là hành vi cực kỳ đáng lên án và chắc chắn sẽ bị xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại Quảng Ngãi.
Đầu tháng 3 năm 2022, trên đoạn quốc lộ 1A thuộc xã Phổ Cương, thị xã Đức Phổ.
Trong lúc ông Trần Quốc Tuấn, 55 tuổi, ở xã Phổ Cương điều khiển xe máy.
Lưu thông theo hướng Bắc Nam thì bất ngờ bị một xe ô tô cùng chiều tông vào.
Sau khi gây tai nạn, ô tô không dừng lại mà lao về trước bỏ trốn.
Ông Tuấn bị thương nặng và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau nhiều giờ truy vết, công an thị xã Đức Phổ và trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ.
Làm rõ tài xế là Võ Tấn Hưng, 23 tuổi, ở phường Phổ Quang, thị xã Đức Phổ.
Đã sử dụng rượu bia trước khi điều khiển ô tô gây tai nạn chết người, bỏ trốn.
Trước đó, Công an thị xã Đức Phổ cũng điều tra làm rõ Nguyễn Minh Ngọc, 64 tuổi.
Ở phường Phước Hải, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, là người điều khiển xe ô tô 79C.
Gây ra vụ tai nạn cán chết người rồi bỏ trốn khỏi hiện trường trong đêm khuya.
Một số vụ tai nạn giao thông chết người mà lái xe sau khi gây tai nạn xong thì bỏ chạy.
Thì trước cái tình hình đó thì.
Lãnh đạo công an thị xã Đức Phổ đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ phối hợp cùng với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Và các lực lượng tập trung áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để truy xét và tìm ra các lái xe.
Phần lớn các vụ gây tai nạn chết người rồi bỏ trốn đều xảy ra trên các tuyến quốc lộ.
Thời gian xảy ra tai nạn vào buổi tối nên ít người qua lại, chú ý.
Lợi dụng tình thế đó, các tài xế gây tai nạn nhanh chân rời khỏi hiện trường để trốn tránh trách nhiệm.
Em sợ quá, em không dám nhìn mặt luôn. Em hất cái bên kia cho em chạy gì luôn.
Việc gây tai nạn rồi bỏ trốn khỏi hiện trường, bỏ mặc người bị nạn không chỉ vi phạm về mặt đạo đức.
Quy tắc ứng xử văn hóa giao thông mà còn là hành vi vi phạm pháp luật được xem là tình tiết tăng nặng.
Người lái xe có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo quy định tại khoản 2, điều 260 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Chính vì vậy, mỗi người tham gia giao thông phải tự giác nâng cao ý thức chấp hành.